Thưa quý vị, phát triển du lịch cộng đồng gắn với bảo tồn văn hóa truyền thống sẽ mở ra cơ hội.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người dân, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Và đây là định hướng của các tỉnh Tây Nguyên nhằm tạo sinh kế bền vững cho người dân từ giá trị văn hóa.
Và thực tế đã cho thấy nếu làm tốt việc gìn giữ và làm mới những tài nguyên văn hóa sẵn có.
Thì không những du khách trong nước, Tây Nguyên sẽ là điểm đến thu hút nhiều vị khách nước ngoài.
Yêu thích trải nghiệm, khám phá văn hóa bản địa.
Lần đầu đến vùng đất Tây Nguyên và cũng lần đầu trải nghiệm nghi lễ cúng sức khỏe của đồng bào Ê Đê.
Vợ chồng ông bà Gerrit van Stegem cảm thấy cuốn hút bởi văn hóa truyền thống ở đây vừa độc đáo, mới mẻ, vừa gần gũi.
Nghi lễ này rất ấn tượng, người dân ở đây cũng có phong tục kính trọng người già giống như ở quê hương của tôi.
Tôi rất mong người dân nơi đây.
Giữ gìn những di sản này có thể thu hút được khách du lịch đến đây.
Phục dựng, tái hiện các nghi lễ truyền thống của đồng bào các dân tộc là một trong những hoạt động giữ gìn phát huy truyền thống văn hóa.
Cũng như thu hút khách du lịch đến với buôn du lịch cộng đồng trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Du khách còn được tham gia nhiều hoạt động như học dệt thổ cầm, trải nghiệm ủ và nấu rượu cần, tìm hiểu nhà sàn.
Ngoài ra còn có đội cổng chiêng, đội múa sẵn sàng phục vụ du khách trong những đêm lửa trại ở lại homestay.
Từ các chính sách của nhà nước trong việc giữ gìn bản sắc văn hóa truyền thống để phát triển buôn du lịch cộng đồng.
Đã đem lại những giá trị về tinh thần, kinh tế cho bà con.
Du khách, đặc biệt là du khách nước ngoài, người ta rất muốn được tham khảo cái cuộc sống thật sự của người Tây Nguyên, người Ê Đê là như thế nào.
Nếu mình có làm nhà sàn, thì mình cũng giữ nguyên những cái đặc trưng của cái nhà dài Ê Đê.
Người ta rất thích, đặc biệt là giao tiếp với bà con tại chỗ.
Các buôn du lịch cộng đồng trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên đang tập trung xây dựng cơ sở vật chất và lựa chọn những người uy tín.
Người trẻ tuổi có đam mê, tâm huyết với văn hóa để tập huấn, đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Tích cực đẩy mạnh công tác xúc tiến, quảng bá du lịch nhằm thu hút khách nước ngoài trong thời gian tới.